nguyễn văn vui bị đề nghị phạt từ hai đến ba năm tù
Tàng trữ sử dụng mua bán trái phép vũ khí quân dụng. Các bị cáo Phạm Tấn Cường, Đặng Anh Tuấn, Lê Quốc Minh, Trần Anh Thi bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù về tội chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có. Các bị cáo Nguyễn Phước Linh, Nguyễn Dũng Sĩ, Trần Đình Phước Thịnh, Nguyễn Trung Kiên và Nguyễn Chánh Pháp bị đề nghị mức án từ 3 đến 4 năm tù về tội tàng trữ sử dụng mua bán trái phép vũ khí quân dụng. Trong đó bị cáo Nguyễn Minh Di dưới 18 tuổi bị đề nghị mức án từ 1.
Đến 2 năm tù, bị cáo Trần Quốc Đạt đề nghị mức án từ 5 đến 7 năm tù, tổng hợp hình phạt với một bản án khác là 6 năm 6 tháng tù đến 8 năm 6 tháng tù. Nguyễn Văn Vui bị đề nghị phạt từ 2 đến 3 năm tù. Nhóm bị cáo là họ hàng của Lê Quốc Tuấn bị đề nghị từ 2 đến 4 năm tù về tội che giấu tội phạm. Thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Hải Dương, tội phạm trộm cắp tài sản đang có những diễn biến phức tạp.
Lợi dụng sự sơ hở, thiếu cảnh giác của người dân, các đối tượng đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Trước tình hình trên, nhằm lập lại an ninh trật tự.
Trên địa bàn, Công an tỉnh Hải Dương đã và đang đẩy mạnh công tác đấu tranh với loại tội phạm này.
Từ đó nhiều vụ việc và các đối tượng có liên quan đã bị phát hiện bắt giữ, xử lý.
Ngày 11 tháng 12 vừa qua, Công an thành phố Hải Dương đã bắt giữ đối tượng Phạm Minh Tiến.
chú huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo tài liệu điều tra, Tiến và một đối tượng khác trong nhóm đã thực hiện 4 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Để thực hiện hành vi, Tiến cùng đồng bọn đi xe máy từ Hạ Long, Quảng Ninh về thành phố Hải Dương.
Khi phát hiện sơ hở, thiếu cảnh giác của người dân như để xe máy trước cửa nhà, ngoài ngõ, không khóa cổ, khóa cảng.
Không có người trông coi, các đối tượng sẽ tiếp cận tài sản lấy cắp.
Một đối tượng trong nhóm sẽ dựng xe đợi cảnh giới, còn Tiến xuống xe dùng vam phá khóa, bẻ ổ khóa điện rồi lấy xe của nạn nhân.
Thực hiện xong, các đối tượng cùng nhau mang xe ra Hạ Long, Quảng Ninh để tiêu thụ.
Xe nào mà nó không có khóa đĩa, khóa càng, không có người trông coi là xuống là trộm cắp ạ.
Sau mỗi lần là nam thanh niên đấy cho em được 500.000 ạ. Và em đã tiêu xài cá nhân hết ạ.
Trước đó ngày 2 tháng 12, tại trạm thu phí BOT trên quốc lộ 17B thuộc địa bàn phường Minh Tân.
Công an thị xã Kinh Môn đã bắt giữ đối tượng Phạm Văn Hưng, chú thành phố Hải Dương.
khi đối tượng vừa mang tài sản
Mang tài sản trộm cắp ở thành phố Hải Dương ra tỉnh Quảng Ninh tiêu thụ.
Hưng là đối tượng từng có 4 tiền án cũng về tội trộm cắp tài sản.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã làm rõ đối tượng đã thực hiện hàng loạt các vụ đột nhập vào nhà dân lấy trộm tài sản.
Tổng giá trị tài sản ước tính lên đến trên nửa tỷ đồng.
Hải Dương em tính sơ em thực hiện 6 vụ.
Và ở dưới Kinh Môn, em thực hiện hai vụ ở đấy.
Và ở Quảng Ninh 2 vụ.
Công an thành phố Hải Dương thì cũng khuyến nghị quần chúng nhân dân tăng cường công tác tự bảo vệ tài sản của mình.
Và chủ động cung cấp cho công an thành phố những thông tin về hành vi hoạt động phạm tội của các đối tượng.
Về phía các cơ quan doanh nghiệp thì Công an thành phố Hải Dương cũng khuyến nghị là nên bố trí các bảo vệ chốt trực 24/24 tại đơn vị.

Thời gian qua, Công an tỉnh Hải Dương đã tăng cường lực lượng, phương tiện để đấu tranh với loại tội phạm này, nên nhiều vụ việc đối tượng liên quan đã bị phát hiện, bắt giữ xử lý.
Tuy nhiên, càng về cuối năm, tình hình tội phạm sẽ có những diễn biến phức tạp, trong đó có tội phạm trộm cắp tài sản.
Do đó người dân và các cơ quan doanh nghiệp cần nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động trong việc bảo vệ tài sản của cá nhân.
Gia đình và cơ quan. Khi xảy ra vụ việc hoặc phát hiện có những dấu hiệu liên quan, cần báo ngay cho lực lượng công an để được hỗ trợ và giải quyết.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hồng, xã Vĩnh An, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Còn về tội đánh bạc, Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ngô Văn Luyện.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Tạ 2, xã Hùng Tiến, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có sẹo chấm cách 3 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Mai Đức Lương sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại 7/35 Trại Sơn, phường Trại Chuối, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 69234 5860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối mời quý vị cùng đến với những thông tin về dự báo thời tiết.
Trong 2 ngày tới, do nằm sâu trong khối không khí lạnh.
Nên các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ chỉ có mưa vài nơi.
Trời rét với nền nhiệt ngày đêm giao động từ 11 đến 17 độ.
Vùng núi có nơi xảy ra rét đậm rét hại và có thể có băng giá khi mức nhiệt thấp nhất.
Sẽ chỉ giao động từ 5 đến 9 độ.
Sang đến ngày 19, khi không khí lạnh bắt đầu di chuyển dần ra phía đông.
Trong ngày đôi lúc hưởng nắng, nền nhiệt sẽ tăng nhẹ và cảm giác rét buốt được cải thiện phần nào.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới chỉ có mưa vài nơi.
Trời rét, có nơi rét đậm rét hại.
Vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá với nền nhiệt cao nhất ngày.
Sẽ giao động ở xung quanh ngưỡng 15 mười tám độ.
Và cũng sang đến ngày 19, khi khối không khí lạnh bắt đầu di chuyển lệch đông.
Trưa chiều tại đây có nắng gián đoạn.
Sẽ giảm bớt cảm giác rét bút hơn.
Lui xuống khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Chịu ảnh hưởng của không khí lạnh nên phổ biến tạnh giáo với nền nhiệt cũng ở ngưỡng rét.
Ngày đêm giao động từ 14 đến 19 độ.
Còn tại Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế nằm xa khối không khí lạnh.
Nên mức nhiệt sẽ cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Nhưng do ảnh hưởng của gió đông bắc và nhiễu động gió đông.
Nên khu vực có mưa, có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng chịu ảnh hưởng của giải thời tiết xấu.
Nên có mưa rào và rông rải rác.
Ở phía bắc khu vực có thể có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt tại đây không quá cao, trưa chiều ở xung quanh ngưỡng 25 hai mươi chín độ.
Quý vị, vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới có mưa rào và dông vài nơi lúc chiều tối.
Trong cơn dông tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng với nền nhiệt có xu hướng tăng nhẹ, ngày đêm giao động từ 16 đến 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng có mưa rông vài nơi lúc chiều tối.
Lượng mưa phân bổ không đồng đều, nhưng cục bộ có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Ban ngày khu vực có nắng với mức nhiệt trưa chiều giao động xung quanh ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin.
113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.